Người đàn ông tiêm 16 mũi vaccine.
Người đàn ông ở tỉnh Nam Sulawesi nói rằng anh ta đã tiêm hai mũi Sinovac.
Sau đó tiêm thêm 14 mũi cùng loại thay những người do dự để được trả công.
Abdurrahim ở huyện Pirang đầu tháng này đăng video lên mạng xã hội cho biết.
Được trả 100.000 đến 800.000 rupee, tương đương 7 đến 56 đô la Mỹ cho mỗi mũi tiêm thay.
Những người thuê Rahim muốn được cấp chứng nhận tiêm chủng nhưng không muốn tiêm vaccine.
Indonesia hiện yêu cầu người dân phải có chứng nhận tiêm chủng nếu muốn du lịch.
Hoặc đến nơi công cộng như trung tâm mua sắm, quán cà phê và nhà hàng.
Rahim khẳng định đã tiêm đủ hai mũi trước đó, đồng nghĩa anh đã được tiêm tổng cộng 16 mũi vaccine.
Cảnh sát địa phương và Bộ Y tế Indonesia đang điều tra những tuyên bố trong video.
Và sẽ quyết định liệu có buộc tội Rahim theo luật về bệnh truyền nhiễm.
Theo luật này, bất cứ ai cản trở kiểm soát đại dịch có thể bị phạt tù đến một năm và bị phạt tiền.
Video của Rahim nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội Indonesia, nhưng không phải ai cũng sốc.
Đó không phải là điều ngạc nhiên với tôi, bởi tâm lý do dự và bài xích vaccine tồn tại đáng kể ở Indonesia.
Dickie Dubiman, nhà dịch tễ học tại Đại học Griffith Australia cho biết.
Đó cũng là một trong những lý do khiến tốc độ tiêm chủng bắt đầu chậm lại, đặc biệt bên ngoài đảo Java.
Cảnh sát Sulawesi đã thu thập danh sách những người Rahim tiêm thay và yêu cầu họ đi tiêm vaccine.
Ba người trong số đó nói rằng họ không tiêm chủng vì sợ kim tiêm.
Và lo lắng tác dụng phụ.
Các lý do phổ biến khiến người dân chần chừ tiêm chủng ở Indonesia.
Bao gồm thiếu thông điệp tích cực, rõ ràng về lợi ích của vaccine.
Và người dân nghi ngờ về chính quyền địa phương ở một số khu vực.
Câu chuyện về Donald, doanh nhân 56 tuổi đến từ thành phố Medan, đảo Sumatra.
Cũng cho thấy tâm lý nghi ngại vaccine trong cộng đồng Indonesia.
Ông tiêm mũi Sinovac thứ hai hồi tháng 7.
Tháng trước, một người bạn gọi cho ông và hỏi có muốn tiêm mũi tăng cường hay không.
Donald đồng ý, dù Bộ Y tế Indonesia chưa phê duyệt tiêm mũi nhắc lại cho hầu hết người dân.
Do nguồn cung thiếu hụt, nhân viên y tế được ưu tiên với khoảng 1,2 triệu mũi nhắc lại.
Được tiêm cho những người đã tiêm mũi thứ hai ít nhất 6 tháng trước.
Bộ trưởng Y tế Budi Gunadi Sadikin cho biết mũi tăng cường chỉ được cung cấp cho công chúng.
Khi 50% dân số đã được tiêm hai mũi.
Indonesia chưa đạt mục tiêu đó.
Số liệu của chính phủ cho thấy khoảng 110 triệu, tương đương 41% dân số đã được tiêm hai mũi.
Tuy nhiên, Donald đã được tiêm mũi thứ ba tại văn phòng của bạn.
Một y tá nói với ông rằng đây là vaccine thừa của trung tâm y tế cộng đồng.
Cô ấy nói vaccine này bị người dân địa phương từ chối.
Ông cho hay, theo y tá, trung tâm y tế có chỉ tiêu lượng vaccine phải tiêm hàng ngày.
Bất kỳ liều nào chưa sử dụng sẽ được nhân viên tiêm cho những người sẵn sàng nhận.
Trường hợp của Donald cho thấy tâm lý chần chừ tiêm chủng đã làm phức tạp thêm nỗ lực tiêm chủng.
Ở nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á, nơi những thách thức về hậu cần khiến chiến dịch tiêm chủng.
Ở quốc gia gồm hơn 17.000 hòn đảo trở nên vô cùng khó khăn.
Indonesia hiện là vùng dịch lớn nhất Đông Nam Á với hơn 4,2 triệu ca nhiễm.
Trong đó có hơn 144.000 người đã tử vong.
Dickie Dubiman, nhà dịch tễ học tại Đại học Griffith ở Australia cho rằng.
Để tránh xảy ra trường hợp tiêm hộ, giới chức y tế Indonesia cần dành nhiều thời gian hơn.
Để xác minh danh tính và nhanh chóng xử lý nếu phát hiện bất kỳ điểm không trùng khớp nào.
Theo quy định, người Indonesia phải cung cấp bản sao giấy tờ tùy thân có ảnh để được tiêm phòng.
Nhưng các phòng khám ở một số khu vực dường như không tuân theo những yêu cầu này.
Omicron ở Đông Nam Á, Indonesia có ca nhiễm cộng đồng đầu tiên.
Thái Lan lo ngại số ca mắc mới tăng cấp 4.
Quan chức Bộ Y tế Indonesia Siti Nadia Tarmizi cho biết.
Nước này đang tiến hành truy vết sau khi phát hiện trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Lây lan trong cộng đồng đầu tiên tại nước này.
Trường hợp đầu tiên được xác nhận là một nam giới 37 tuổi đến từ thành phố Medan.
Người này đã từng đến một nhà hàng ở khu vực thương mại trung tâm của Jakarta vào đầu tháng này.
Ca nhiễm không có tiền sử đi du lịch nước ngoài hoặc tiếp xúc với khách du lịch quốc tế gần đây.
Giới chức cho biết người này không có triệu chứng nhiễm bệnh.
Và đang được cách ly tại một bệnh viện ở Jakarta.
Đầu tháng này, Tổng thống Joko Widodo kêu gọi mọi người dân tuân thủ các quy trình chăm sóc sức khỏe.
Sau khi nhà chức trách cho biết một nhân viên y tế tại bệnh viện cách ly ở Jakarta.
Đã có kết quả xét nghiệm dương tính với biến thể này.
Đến nay, Indonesia đã xác nhận 47 trường hợp được xác nhận nhiễm Omicron.
Hầu hết các ca nhiễm qua đường nhập cảnh.
Quốc gia đông dân thứ tư thế giới, đã hứng chịu một trong những đợt bùng phát COVID-19 tồi tệ nhất ở châu Á.
Với hơn 4,2 triệu ca nhiễm và 144.000 ca tử vong.
Trong khi đó, tại Thái Lan, chính phủ dự đoán biến thể Omicron sẽ làm tăng ít nhất.
Gấp 4 lần số ca nhiễm theo ngày vào cuối tháng 1 năm 2022, đe dọa sự phục hồi của ngành du lịch nước này.
Bộ Y tế đã đưa ra ba kịch bản cho sự bùng phát của Omicron ở Thái Lan hôm ngày 27 tháng 12.
Trong trường hợp khả quan nhất.
Thái Lan sẽ chứng kiến 10.000 ca nhiễm mỗi ngày, với 60 đến 70 ca tử vong vào cuối tháng tới.
Ở kịch bản xấu nhất, Thái Lan có thể có 30.000 ca mắc mới mỗi ngày với 170 đến 180 ca tử vong.
Thái Lan đang tăng tốc tiêm chủng để ngăn tình hình trở nên tồi tệ hơn.
Tính đến ngày 23 tháng 12, 64,1 người dân đủ điều kiện đã được tiêm chủng lần hai.
Việc triển khai tiêm nhắc lại bắt đầu từ cuối tháng 9.
Giới chức Thái Lan tiếp tục yêu cầu người dân phải tuân thủ các biện pháp phòng ngừa phổ biến.
Như đeo khẩu trang nơi công cộng và duy trì giữ khoảng cách, sự xa rời xã hội.
Tất cả các ngành được yêu cầu khuyến khích tiêm chủng và xét nghiệm.
Trong ngày 28 tháng 12, Thái Lan ghi nhận 2.305 ca mắc mới.
Cho đến nay, nước này phát hiện 504 trường hợp mắc biến thể Omicron.
Tăng từ 104 tính đến hôm 22 tháng 12.
Hai phần ba các trường hợp biến thể mới được phát hiện là các ca nhập cảnh.
Còn lại là từ những người phơi nhiễm với virus.
Phần lớn bệnh nhân 90% có các triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng.
Theo giới chức y tế Thái Lan, sự lan rộng toàn cầu của biến thể mới.
Đã khiến Thái Lan tuần trước ngừng chương trình nhập cảnh miễn cách ly.
Vốn được khởi động từ tháng 11.
Chương trình được coi là chìa khóa cho sự phục hồi kinh tế nhanh chóng ở Thái Lan.
Do du lịch và các doanh nghiệp liên quan chiếm 20% GDP thời kỳ tiền COVID-19.
Chính phủ cho biết họ sẽ tổ chức một cuộc họp vào ngày 4 tháng 1.
Để đánh giá lại chương trình và điều chỉnh.
Trong một diễn biến liên quan, Việt Nam hôm nay đã ghi nhận.
Ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron là một trường hợp nhập cảnh từ Anh.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã có báo cáo Thủ tướng Chính phủ về trường hợp này.
Đồng thời, tiếp tục giám sát chặt chẽ tình hình dịch.
Cũng như biến chủng mới Omicron tại Việt Nam.
Đến nay, gần 98% dân số trên 18 tuổi ở Việt Nam đã tiêm mũi một.
Biến thể Omicron được Nam Phi báo cáo lần đầu tiên lên WHO hôm ngày 24 tháng 11.
Và được xếp vào nhóm biến thể đáng lo ngại chỉ trong 2 ngày sau đó.
Biến thể này có hàng chục đột biến.
Trong đó, có những đột biến được cho là có thể giúp virus dễ lây và né được hệ miễn dịch.
Tính đến nay, đã có trên 100 quốc gia trên thế giới ghi nhận ca nhiễm Omicron.